Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức phiên họp thứ nhất Ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ban chỉ đạo an toàn an ninh mạng quốc gia.
Trưởng ban vận động thành lập Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nghe một số nội dung về kết quả hoạt động của Ban vận động và công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất.
Của Hiệp hội An ninh mạng quốc gia nhiệm kỳ 2023-2028, đồng thời thảo luận góp ý vào một số nội dung như điều lệ hoạt động, chức năng nhiệm vụ của hiệp hội.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, sự ra đời của Hiệp hội An ninh mạng quốc gia có ý nghĩa quan trọng.
Góp phần quy tụ, khơi dậy, lan tỏa sức mạnh tiềm năng của các cơ quan, tổ chức, các chuyên gia, học giả uy tín để xây dựng hệ sinh thái an ninh mạng.
Hội tụ chính sách công nghệ, nhân lực về an ninh mạng, góp phần nâng cao tiềm lực an ninh mạng quốc gia, ứng phó hiệu quả với các thách thức phi truyền thống.
Với mục tiêu xây dựng không gian mạng an ninh, an toàn, lành mạnh, đóng góp vào sự phát triển bền vững của đất nước.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị cơ quan thường trực ban vận động nghiên cứu tiếp thu các ý kiến đóng góp của thành viên tại phiên họp để hoàn thiện trình ban hành kế hoạch tổ chức đại hội.
Tập trung phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan để chuẩn bị chu đáo cho đại hội, dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng 9.
Năm 2023. Bên lề hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17, gọi tắt là AMMTC 17.
Đoàn Việt Nam tham dự hội nghị AMMTC 17 do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã gặp gỡ song phương với đoàn Malaysia để chia sẻ kinh nghiệm cũng như thống nhất nhiều nội dung quan trọng liên quan đến.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia. Ngài Abdul Halim Abdul Rahman, Phó Tổng thư ký Bộ Nội vụ Malaysia cùng các thành viên trong đoàn.
Đã tham gia buổi làm việc với Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Về hợp tác song phương, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên thúc đẩy tổ chức kỳ họp lần thứ nhất.
Nhóm công tác chung cấp thứ trưởng về tội phạm xuyên quốc gia nhân dịp kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Malaysia.
Và triển khai hiệp định giữa chính phủ hai nước về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ký ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Thúc đẩy tiến trình đàm phán các hiệp định về dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù và hiệp định hợp tác về chống mua bán người.
Qua đó, tạo hành lang pháp lý thuận lợi cho quá trình hợp tác phòng chống tội phạm và góp phần giải quyết các vấn đề phát sinh liên quan đến công dân hai nước.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Malaysia tiếp tục tăng cường chia sẻ thông tin liên quan đến đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao và tội phạm xuyên quốc gia khác.
Nghiên cứu thiết lập cơ chế phối hợp trong điều tra, xác minh, xử lý đối tượng phạm tội, tăng cường phối hợp điều tra chung đối với các vụ việc liên quan đến tội phạm xuyên quốc gia.
Ngài Abdul Halim Abdul Rahman cam kết phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong trao đổi thông tin phòng chống tội phạm, người di cư trái phép, phòng chống khủng bố, nỗ lực phối hợp tăng cường cơ chế hợp tác song phương giữa Malaysia và Việt Nam, ủng hộ, hỗ trợ Việt Nam trong việc chuyển giao cho Việt Nam hoặc đồng chủ trì với Việt Nam một lĩnh vực tội phạm ưu tiên trong ASEAN theo cơ chế luân phiên.
Tiếp tục với những nội dung khác, vào sáng nay Bảo tàng Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tiếp nhận hiện vật được hiến tặng.
Là ba tác phẩm tranh sáng tác về Chủ tịch Hồ Chí Minh của họa sĩ Văn Giáo.
Tác phẩm tranh sáng tác về Chủ tịch Hồ Chí Minh của họa sĩ Văn Giáo gồm Phác thảo Bác Hồ viết tuyên ngôn độc lập, Bác Hồ viết tuyên ngôn độc lập, Giải đi sớm, được ông Đoàn Văn Đức, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Hà Nội và gia đình ông Nguyễn Văn Đức, con trai họa sĩ Văn Giáo hiến tặng cho Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Những tác phẩm trên có ý nghĩa quan trọng trong công tác nghiệp vụ của Bảo tàng Hồ Chí Minh, làm phong phú thêm kho hiện vật về cuộc đời, sự nghiệp cách mạng vĩ đại của người.
Đây chính là những tác phẩm nghệ thuật gốc mang nhiều giá trị, thể hiện tấm lòng kính yêu Chủ tịch Hồ Chí Minh của họa sĩ Văn Giáo, người đã dành cả cuộc đời để vẽ chân dung Bác Hồ.
Tiếp tục phát huy vai trò xung kích tình nguyện của tuổi trẻ công an, thời gian qua đã có hàng ngàn lượt đoàn viên thanh niên xung phong tình nguyện về cơ sở.
Làm thêm giờ, làm thêm ngày cuối tuần để hỗ trợ công an các địa phương trong công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2, ghi nhận tại tỉnh Bình Dương.
Hàng trăm lượt đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an tỉnh Bình Dương chủ động tiên phong phối hợp.
Triển khai nhiều đội hình tình nguyện, tuyên truyền, hướng dẫn người dân cài đặt.
Kích hoạt tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận tại công an phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Mặc dù trời mưa nhưng vẫn có nhiều người dân đến trụ sở của công an phường để được hỗ trợ cài đặt.
và hướng dẫn sử dụng tài khoản định danh điện tử mức 2. Thì cũng nghe thông tin ở phường rồi xuống nhà trọ rồi tuyên truyền lên làm căn cước công dân, làm mức đăng ký mức 2. Thì hôm nay cũng là ngày nghỉ, lên đây thấy anh em cũng hỗ trợ tiếp đón rồi niềm nở. Mình khỏi về quê làm ở đây thì tiện ích thì nó cũng hợp lý, nó cũng đỡ khỏi mất công đi lên.
Không chỉ tổ chức hướng dẫn người dân tại trụ sở cơ quan để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân.
Trong việc đăng ký sử dụng ứng dụng VNeID mức độ 2, lực lượng đoàn viên thanh niên cũng đã phối hợp.
Với lực lượng cơ sở tại địa phương, đi từng ngõ, đến từng nhà người dân tại các khu phố, khu dân cư.
Để trực tiếp hướng dẫn người dân cài đặt, đăng ký sử dụng ứng dụng VNeID.
Vui thấy được như là được nhà nước quan tâm.
Rồi tới về công nhân rồi đây vậy đó.
Hồi trước chị thấy có công an chị sợ lắm, hồi lúc mới về không biết vụ gì.
Tới hội nói vụ đi xuống đây để kích hoạt giấy tờ cho công nhân.
Nói sao mà tuyệt vời dữ vậy? Sao mà lại đi tới phòng trọ vậy?
Chứ đâu có nhìn thấy cảnh này bao giờ đâu.
Được sự hỗ trợ của đoàn thanh niên công an tỉnh hỗ trợ quân số trong những ngày cuối tuần.
Thì cũng giúp ích rất nhiều trong cái việc là kích hoạt tài khoản định danh điện tử tại địa phương.
Người dân cơ bản là tin tưởng, ủng hộ hơn trong cái việc mà cấp hóa đơn điện tử tại phường.
Với sự tuyên truyền, hướng dẫn của lực lượng công an.
Người dân đã sử dụng thành thạo các ứng dụng số cơ bản như định danh điện tử cá nhân.
Bảo hiểm xã hội thực hiện dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia và của tỉnh.
Để tương tác với chính quyền.
Qua đó đã góp phần sớm hoàn thành các nhiệm vụ của đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Với mong muốn chung tay mang đến những điều tốt đẹp nhất cho những em nhỏ hoàn cảnh đặc biệt.
Giúp các em có thêm nghị lực vươn lên trong cuộc sống.
Những người mẹ đỡ đầu của Hội Phụ nữ Công an tỉnh Quảng Ninh đã và đang dang rộng vòng tay yêu thương.
Nhận chăm sóc, nuôi dưỡng và giúp đỡ cho nhiều em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Ngôi nhà của em Triệu Thị Hoa ở thôn Khen Lèn, xã Đồng Lâm, thành phố Hạ Long.
Mẹ qua đời cách đây 2 năm vì ung thư gan.
Từ ngày mẹ mất.
Bố thường xuyên đau ốm phải đi bệnh viện.
Dưới Hoa còn có hai em nhỏ.
Em gái út vì sinh non khi mẹ phát hiện ung thư giai đoạn cuối nên thường xuyên đau ốm.
Sinh năm 2010, ở cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới.
Nhưng Hoa đã phải làm tất cả mọi việc trong nhà để lo cho các em.
Biết được hoàn cảnh của Hoa, Hội Phụ nữ Khối An ninh Nhân dân, Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã nhận đỡ đầu cho Hoa với hy vọng Hoa và các em có thể vơi bớt những vất vả khó khăn.
Có động lực vươn.

Động trước cái hoàn cảnh gia đình cháu rất là khó khăn. Với một cái sự chia sẻ cảm thông với gia đình cháu Hoa thì Hội Phụ nữ khối an ninh đã nhận cháu Hoa làm với chương trình là mẹ đỡ đầu, con đỡ đầu, và với cái nguồn kinh phí thực ra là về tinh thần là chính. Ngoài việc hỗ trợ 5 triệu đồng mỗi năm đến khi Hoa 18 tuổi.
Các mẹ đỡ đầu Hội Phụ nữ Khối An ninh Nhân dân cũng thường xuyên đến thăm.
Tặng quà, động viên, chỉ bảo Hoa và các em trong học tập và cuộc sống hàng ngày.
Không thể khỏa lấp được sự thiếu vắng của mẹ đẻ.
Nhưng vòng tay ấm áp của những người mẹ thứ hai này sẽ phần nào xoa dịu nỗi đau.
Sưởi ấm trái tim non nớt của những đứa trẻ trên chặng đường sắp tới.
Khi mẹ cháu mất đi ấy.
Thì đúng cái lúc khó khăn nhất thì có Hội Liên hiệp Phụ nữ Công an tỉnh.
Đã tạo điều kiện giúp đỡ, nhận đỡ đầu cho cháu.
Thì Hội Phụ nữ cũng như người mẹ thứ hai.
Và cũng cho em nó có cái điểm tựa cho các cháu trong cái lúc hoàn cảnh khó khăn nhất.
Em Đào Thiên Long 11 tuổi ở phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Em sinh thiếu tháng, cơ thể bị khiếm khuyết.
Bố mẹ bỏ đi khi vừa sinh em.
Ông bà nội phải dồn hết tiền của thuốc men chạy chữa cho em.
Hiện em và ông bà nội đang phải đi thuê nhà, vừa để ở vừa thu mua phế liệu.
Nhận là mẹ đỡ đầu của Long, ngoài hỗ trợ em điều trị các khiếm khuyết.
Chi hội phụ nữ phòng hồ sơ nghiệp vụ Công an Quảng Ninh.
Sẽ đồng hành cùng em trên con đường học tập, rèn luyện đến năm em 18 tuổi.
Cháu Long là một trường hợp hết sức là đặc biệt.
Khi trong một cái dịp Tết năm 2000.
Khi mà chúng tôi triển khai thực hiện cái chương trình tặng quà cho các cháu ở trường.
Tiểu học Trần Hưng Đạo.
Mà đối với các cháu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thì khi mà tôi xem được cái danh sách này thì tôi thật sự là rất là chú ý đến trường hợp của cháu.
Và khi mà khảo sát thực tế nhà cháu thì đúng thật sự là quá bất ngờ.
Và cũng thật sự là mình lúc đó mình có một cái cảm xúc.
Mình mong là mình phải làm một cái gì đó để giúp đối với trường hợp cháu bé.
Là những nữ chiến sĩ công an dũng cảm.
Gai góc trong cuộc chiến phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Thế nhưng khi là những người mẹ, họ rất đỗi dịu dàng và ấm áp.
Qua hơn một năm triển khai, hiện nay đã có 14 trẻ mồ côi.
Đã được các cấp hội phụ nữ công an tỉnh nhận làm mẹ đỡ đầu đến năm 18 tuổi.
Chương trình Mẹ Đỡ Đầu thực sự là cái cầu nối, kết nối yêu thương.
Và đưa những cái tấm lòng nhân ái đến gần và đồng hành với trẻ mồ côi.
Trong suốt quá trình trưởng thành và phát triển.
Tiếp tục khẳng định cái truyền thống.
Đoàn kết, nhân ái tốt đẹp của dân tộc và truyền thống tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Và cũng thông qua chương trình này góp phần lan tỏa cái giá trị tinh thần.
Và hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Của nữ chiến sĩ công an nhân dân nói riêng trong lòng nhân dân.
Gần dân, sát dân bằng tất cả tấm lòng và sự yêu thương của một người mẹ.
Những người mẹ đỡ đầu mang sắc phục công an đã và đang trở thành chỗ dựa.
Cho những trẻ em mồ côi có hoàn cảnh khó khăn.
Lan tỏa đi tình yêu thương, tô thắm thêm truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.